Tiếp tục các hoạt động trong chương trình thăm chính thức Trung Quốc, chiều 13 tháng 9 tại Điếu Ngư Đài, thủ đô Bắc Kinh.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Phó Chủ tịch Ủy ban Toàn quốc Hội nghị Hiệp thương Chính trị Nhân dân Trung Quốc Vương Gia Thụy.
Tại cuộc tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị đồng chí Vương Gia Thụy với tư cách là người có nhiều năm gắn bó với Việt Nam và quan hệ Việt Trung.
Trên cương vị là Phó Chủ tịch Chính hiệp Trung Quốc sẽ tiếp tục có những đóng góp tích cực trong việc củng cố và tăng cường tình hữu nghị truyền thống giữa các đoàn thể xã hội và các tầng lớp nhân dân hai nước.
Góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc không ngừng phát triển ổn định, lành mạnh và đi vào chiều sâu.
Phó Chủ tịch Hội nghị Hiệp thương Chính trị Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc Vương Gia Thụy bày tỏ sự nỗ lực hết mình, không ngừng củng cố, vun đắp cho tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước.